Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đã điều hành phiên thảo luận tại hội trường về đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2018, tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm 2019.
Tại phiên thảo luận, các đại biểu đề nghị cần phân tích rõ hơn nguyên nhân khách quan, chủ quan về kết quả phát triển kinh tế xã hội đạt được trong năm 2019, kết quả thực hiện thu ngân sách năm 2018 còn thiếu bền vững, chất lượng công tác phân tích dự báo về ngân sách nhà nước còn chậm được cải thiện. Các đại biểu đề nghị làm rõ tình hình tồn ngân kho bạc nhà nước và biện pháp sử dụng hiệu quả nguồn vốn này.
Hôm nay, nhiều đại biểu Quốc hội đã tham gia ý kiến về việc tăng giá điện. Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ khẳng định.
Theo kết quả kiểm tra sơ bộ cách tính và thu tiền điện của EVN chưa phát hiện ra sai phạm, Chính phủ và Thủ tướng đã chỉ đạo các bộ ngành liên quan tiếp tục tiết giảm chi phí, giảm tổn thất điện năng, Quốc hội thay mặt Chính phủ và theo phân công của trên cơ sở ý kiến đề xuất của các cái chuyên gia, của người dân và doanh nghiệp. đề xuất kiểm toán nhà nước nghiên cứu đưa kế hoạch kiểm toán tài chính và kiểm toán chuyên đề giá điện của Tập đoàn Điện lực EVN vào năm 2019.